Nuôi rắn hổ mang, một nghề được coi là sống chung với tử thần.
Thế nhưng nó đã mang lại doanh thu rất lớn cho người dân.
Câu chuyện về ông Nguyễn Đắc Hồng ở thôn Vạn Tuế, xã Tân Việt, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương là một điển hình.
Ông không chỉ được biết đến là một trưởng thôn tận tụy với công việc.
Mà còn là người tiên phong trong phong trào nuôi rắn hổ mang tại địa phương.
Ông Nguyễn Đắc Hồng bắt tay vào nghề từ năm 2010 với gần 70 con rắn hổ mang giống.
Thời điểm đó giá con giống lên tới 700.000 đồng một con.
Tự rút kinh nghiệm từ những thất bại, thay vì mua con giống cỡ lớn về nuôi.
Ông Hồng chuyển sang mua những con rắn nhỏ và áp dụng cách nuôi gối.
Rắn giống được ông tìm mua từ các tỉnh Hà Nam và Vĩnh Phúc.
Đó là loại rắn hổ mang đen và trắng được người dân nuôi phổ biến, dễ thích nghi với môi trường.
Chủ yếu là chuồng trại khô ráo, sạch sẽ, thoáng mát. Mùa đông thì phải kín, còn nó ăn thì thường thường nó chỉ ăn từ tháng 3 âm lịch mà đến tháng 10 âm lịch. Thế là bắt đầu là rắn vào đông là gió bấc lên là không ăn nữa.
Là nó nằm trong 5 tháng.
Tháng thì mình lại bảo quản bằng những cái vỏ chăn tiết kiệm.
Với những cái rơm rạ để mình ủ cho nó để qua đông.
Qua đông thì lại đến đầu sang năm.
Đến mùa giêng hai ấm áp thanh minh trở ra thì.
Qua 6 năm tâm huyết với nghề, đến nay ông Hồng đã có 7 bể hộp nuôi.
Với tổng số gần 500 con tập trung vào hai loại rắn hổ mang.
Chủ yếu là rắn hổ mang đen.
Có thể đạt tới từ 4 tới 4,5 kg khi trưởng thành.
Và rắn hổ mang trắng chỉ đạt từ 1,8 đến 2 kg khi trưởng thành.
Trên thị trường hiện 1 kg rắn thương phẩm có giá giao động từ 750.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng, trừ chi phí thu lãi khoảng từ 500 tới 600 nghìn đồng.
Ngoài nuôi rắn thương phẩm để bán ra thị trường.
Ông Hồng còn bán cả trứng rắn làm giống với giá khoảng 100.000 đồng một quả.
Qua cái mô hình của nhà anh Hồng thì thực sự nói là anh Hồng là con người rất cởi mở.
Nói chung là rất mong muốn là có nhiều hội viên nông dân khác trong địa phương.
Cùng muốn tham gia làm cái mô hình chung.
Thế nhưng có điều là hiện tại bây giờ là địa phương tôi rất tiếc là.
Cũng nhiều người cũng muốn làm nhưng cũng vẫn còn nhút nhát, chưa dám làm.
Thế nhưng cái việc này thì chúng tôi vẫn tiếp tục tuyên truyền làm thế nào.
Để như vậy là bà con anh em tìm hiểu kỹ.
Xong đó sau này như vậy là có nhiều hộ nữa trong Tân Việt.
Nuôi được cái con rắn như thế này ra.
Con rắn thương phẩm để có cái giá trị kinh tế.
Cái này là mang lại cái lợi nhuận rất cao.
Kiên trì với nghề nuôi rắn và chịu khó học hỏi kinh nghiệm từ các cơ sở nuôi rắn.
Tìm hiểu kỹ thuật từ các loại tài liệu.
Mô hình nuôi rắn của ông Hồng đã mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Góp phần cải thiện đời sống gia đình.
Say mê với nghề nuôi rắn, ông Hồng còn luôn sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Giúp đỡ những người có nhu cầu học nghề nuôi rắn.